Doanh nghiệp tư nhân đang chiếm hơn 40% GDP, tạo việc làm cho hơn 80% lao động.
Đóng góp về thuế vượt xa khối kinh tế nhà nước.
Các chuyên gia đánh giá là mức độ đóng góp cho nền kinh tế của khối này hiện vẫn còn thấp so với tiềm năng.
Vậy tại sao họ vẫn chưa phát huy được nội lực của mình? Sau đây là câu chuyện thực tế mà chúng tôi ghi nhận được.
Phải mất 7 năm, tiến sĩ Minh và đồng nghiệp mới tạo ra thành công dung dịch nano curcumin.
Được chiết xuất từ nghệ và ứng dụng công nghệ nano.
Sản phẩm này có tính ưu việt hơn so với tinh bột nghệ, độ tan trong nước hơn 10.000 lần.
Độ hấp thụ trong cơ thể hơn 90%, chạm tới tiêu chuẩn thế giới.
Năm cũng là quãng thời gian mà tiến sĩ Minh chuyển đổi doanh nghiệp từ kinh doanh phần mềm sang lĩnh vực dược. Nếu để mà trở thành doanh nghiệp công nghệ thì phải có rất nhiều, rất nhiều các cái giấy tờ, không những chỉ từ Bộ Khoa học Công nghệ mà lại còn từ những bộ chuyên ngành khác. Thì cái câu chuyện là làm sao cho nó đủ và nó cần và đủ cho những loại giấy tờ đấy để chứng nhận một cái doanh nghiệp là trở thành doanh nghiệp.
Câu chuyện của tiến sĩ Minh cho thấy doanh nghiệp vẫn còn vất vả với hệ thống điều kiện kinh doanh.
Nghị quyết 02 của Chính phủ đã nhấn mạnh, trước tháng 6 năm 2019, các bộ ngành phải rà soát cắt giảm thực chất 50% mặt hàng kiểm tra chuyên ngành.
Đến thời điểm hiện tại, động thái của các bộ ngành vẫn ở mức ngập ngừng.